Các món ăn vặt ngày càng xuất hiện nhiều hơn và được giới trẻ yêu thích, trong đó có trẻ nhỏ.
Nhiều bạn trẻ rất thích ăn thức ăn vặt trong ngày mà quên mất đi bữa chính.
Những đồ ăn vặt không chỉ mất cân đối về dinh dưỡng mà còn có thể sản sinh ra một số chất độc hại, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Theo một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng tiêu thụ đồ ăn vặt có ảnh hưởng rất lớn tới bất lợi về sức khỏe của trẻ em.
Từ bệnh gan nhiễm mỡ đến dối loạn chuyển hóa, những hậu quả đều rất sâu sắc.
Những món ăn vặt hàng ngày tưởng như vô hại nhưng thực chất lại là tác nhân gây ung thư, nguy cơ cao dẫn tới tử vong.
Theo như các nhà nghiên cứu đã chỉ ra rằng, các loại thức ăn vặt có thể liên quan ít nhất đến 13 loại ung thư.
Cơ thể thường xuyên tiêu thụ các loại thực phẩm có hàm lượng calor cao, thường chứa rất nhiều chất béo và đường.
Làm tăng nguy cơ béo phì và mắc bệnh tim mạch.
Ăn quá nhiều đồ ăn vặt có thể gây ra vấn đề về bộ nhớ.
Người ta đã tiến hành nghiên cứu của những người khỏe mạnh ăn đồ ăn vặt trong hơn 5 ngày.
Được thực hiện các bài kiểm tra nhận thức liên quan đến tâm trạng, tốc độ và sự chú ý.
Kết quả là cơ thể bị suy giảm trí nhớ bởi một chế độ ăn uống kém dinh dưỡng có thể gây ra các phản ứng hóa học.
dẫn tới viêm trùng não liên quan đến trí nhớ.
Cũng theo kết quả nghiên cứu mới đã cho thấy rằng một chế độ ăn uống phương Tây bao gồm nhiều đồ ăn vặt.
Đồ ăn nhanh chứa rất nhiều đường chất béo có làm tăng nguy cơ mắc bệnh Alzheimer.
Gây ra béo phì, thức ăn nhanh, thức ăn vặt thường chứa rất nhiều chất béo và tinh bột.
Nếu ăn quá nhiều sẽ gây ra thừa cân béo phì kéo dài, tăng nguy cơ mắc các bệnh lý liên quan đến thiếu chất dinh dưỡng.
Như mỡ trong máu, huyết áp cao, tiểu đường, đột quỵ, sơ vỡ động mạch, nhồi máu cơ tim, thậm chí là ung thư.
Đồ ăn vặt có thể dẫn tới mệt mỏi và trầm cảm.
Đồ ăn vặt chứa rất nhiều chất dinh dưỡng, đa phần là những chất gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Các loại thức ăn này sẽ khiến cho bạn cảm thấy ngon miệng và no lưng lửng.
Nhưng chúng lại không cung cấp năng lượng cho cơ thể, khiến cơ thể của bạn luôn trong trạng thái mệt mỏi và yếu ớt.
Nếu ăn vặt quá nhiều và trong một thời gian dài sẽ khiến bạn mắc hội chứng mệt mỏi mãn tính.
Mất axit amin tryptophan, hoạt chất làm tăng cảm giác trầm cảm.
Ăn vặt sẽ làm tiêu hóa bị suy yếu.
Không thể tránh khỏi được các vấn đề về trào ngược dạ dày thực quản và hội chứng kích thích ruột.
Ở những người hay sử dụng ăn vặt.
Nguyên nhân của việc ảnh hưởng đến dạ dày là do hệ tiêu hóa bị ảnh hưởng.
Bởi những loại thức ăn không được chiên kỹ, xử lý qua loa chất lượng kém.
Làm cho niêm mạc dạ dày và nồng độ acid ở trong ruột sẽ tăng lên.
Gia vị trong các loại thức ăn nhanh có thể gây kích ứng niêm mạc dạ dày, làm cho hệ tiêu hóa yếu đi.
Các loại chất sơ quá ít trong loại thức ăn nhanh, ăn vặt cũng có thể ảnh hưởng rất lớn tới hệ tiêu hóa.
Có thể gây táo bón hoặc khó tiêu cho hệ tiêu hóa và có thể gây ra bệnh trĩ.
Ăn vặt liên quan đến các nguy cơ mắc các bệnh về tim mạch.
Chất béo có hại trong thức ăn vặt là nguyên nhân chính dẫn tới các chứng bệnh nguy hiểm về tim mạch.
Thức ăn nhanh và đồ ăn vặt chứa rất nhiều chất béo chuyển hóa và chất béo bao hòa.
Trực tiếp làm tăng nồng độ triglycerid và cholesterol xấu trong máu.
Góp phần hình thành các mảng bám và các bệnh về tim mạch.
Những loại thức ăn nhanh, đồ ăn vặt còn làm tăng lượng đường trong máu.
làm tổn thương các mạch máu và có thể gây ra viêm mạng tính.
Làm cho cholesterol xấu bám vào các thành động mạch, ngăn ngừa máu lưu thông tới tim và gây nên các đợt cơn đau tim.
Làm tăng nguy cơ mắc ung thư.
Nhiều kết quả nghiên cứu ở các nước châu Âu cũng đã cho thấy.
Việc thu thụ quá nhiều thức ăn nhanh chứa nhiều đường và chất béo.
Có làm gia tăng nguy cơ phát triển các bệnh về ung thư đại trực tràng.
Các nghiên cứu khác cũng đã chỉ ra rằng.
Những người đàn ông sử dụng những loại thực phẩm chiên rán nhiều hơn trong hai lần mỗi tháng.
Cũng có thể có nguy cơ mắc các bệnh về ung thư tuyến tiền liệt cao hơn.
Tăng nguy cơ gan nhiễm mỡ.
Đồ ăn vặt, đồ ăn nhanh chứa rất nhiều đường và chất béo.
Là thủ phạm hàng đầu gây ra sự gia tăng bệnh gan nhiễm mỡ không do rượu ở trẻ em.
Lượng calo rỗng này lấn áp quá trình trao đổi chất ở gan, dẫn tới tích tụ mỡ và viêm nhiễm.
Cha mẹ cần phải cho con cái biết về sự nguy hiểm của tiêu thụ quá nhiều đồ ăn vặt.
Dối loạn trao đổi chất.
Đồ ăn vặt được chế biến kỹ sẽ gây tàn phá sức khỏe, trao đổi chất ở trẻ.
Khiến cho dễ bị kháng insulin, béo phì và bị tiểu đường loại 2.
Khuyến khích chế độ ăn nhiều thực phẩm nguyên chất, trái cây, rau, protein nạc, carbon hydrate phức hợp.
Để giảm thiểu những rủi ro này.
Có thể dẫn tới những rối loạn về hành vi và nhận thức nếu ăn quá nhiều đồ ăn vặt.
Có mối liên quan đến việc tiêu thụ đồ ăn vặt và các kết quả bất lợi về hành vi và nhận thức của trẻ em.
Bao gồm kém tập trung, dối loạn tâm trạng và suy giảm kết quả học tập.
Việc lựa chọn thực phẩm nguyên chất chưa qua chế biến để cung cấp năng lượng não cho con bạn.
sẽ nhằm đạt được chức năng và hiệu quả tập trung tối ưu.
Ăn quá nhiều đồ ăn vặt cũng ảnh hưởng đến sức khỏe lâu dài.
Hậu quả của chế độ ăn nhiều đồ ăn vặt kéo dài ở giai đoạn thơ ấu.
Sẽ khiến các cá nhân mắc vô số các bệnh mãn tính sau này trong cuộc sống.
Bao gồm bệnh về tim mạch, một số bệnh ung thư, sơ gan, gan nhiễm mỡ.
Bằng cách hình thành thói quen ăn uống lành mạnh từ sớm.
Cha mẹ cũng có thể giúp con mình có một cuộc sống sôi động, không bị bệnh tật.
Trong một xã hội tràn ngập đồ ăn vặt, tiện lợi nhưng thiếu chất dinh dưỡng.
Cha mẹ phải đóng một vai trò là người gác cổng quan trọng trong chế độ ăn uống của con mình.
Bằng cách ưu tiên những thực phẩm nguyên chất giàu chất dinh dưỡng, hạn chế tiếp xúc với đồ ăn vặt.
Chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe và hạnh phúc của thế hệ tương lai.
Bên cạnh đồ ăn vặt thì thức ăn nhanh được rất nhiều người yêu thích.
Vì đáp ứng các tiêu chí ngon, bổ, rẻ và tiện lợi.
Những loại đồ ăn này thường tiêu thụ nhiều nhất ở các bạn thanh thiếu niên và trẻ nhỏ.
Họ ưu tiên những loại thức ăn nhanh, đây là sự lựa chọn hàng đầu cho bữa trưa bữa tối của mình.
Vậy nên có thể thấy trong cuộc sống hiện đại năng động như ngày nay.
Thức ăn nhanh, đồ ăn vặt đã trở nên vô cùng phổ biến và được ưa chuộng.
Ăn vặt là một sở thích phổ biến thường thấy ở trẻ nhỏ và trẻ vị thành niên.
Vì thế các chuyên gia sức khỏe cho rằng nếu việc ăn vặt trở thành thói quen thường xuyên.
Sẽ khiến trẻ và sức khỏe của những người ăn vặt rất khó điều chỉnh và thay đổi.
Hai biện pháp dưới đây mà cha mẹ có thể tham khảo.
Để có thể đưa ra các biện pháp can thiệp kịp thời và phù hợp với từng đứa trẻ.
Thứ nhất, có để kiểm soát ăn vặt ở trẻ.
Các bậc phụ huynh đã bắt đầu chú ý đến tần suất ăn vặt mỗi ngày của con.
Để từ đó có thể kiểm soát điều này một cách dễ dàng hơn.
Cụ thể, hãy yêu cầu trẻ hoặc đưa ra quy định rõ ràng của các con.
Cho phép ăn vặt ở mức độ nào, tần suất ăn bao nhiêu trong ngày.
Đồng thời, dành sự khuyến khích và hướng dẫn trẻ.
Biết cách lựa chọn đồ ăn mang nhiều chất dinh dưỡng.
Đảm bảo sức khỏe cũng như cho sự phát triển sau này của con.
Tuy nhiên các bậc phụ huynh cũng cần phải lưu ý.
Không nên quá nghiêm khắc hay cứng rắn trong việc ngăn cấm trẻ ăn vặt.
Điều này sẽ khiến các bé có tính ham muốn được ăn vặt mỗi ngày.
Trò chuyện thẳng thắn với trẻ.
Ngay khi trẻ có những dấu hiệu ăn vặt quá nhiều, vượt mức kiểm soát.
Cha mẹ nên dành khoảng thời gian để thẳng thắn trò chuyện.
Và giải thích để con có thể hiểu được những tác hại có hại.
Cho sức khỏe trong đồ ăn vặt.
Trong đó nên tìm một vài dẫn chứng để có thể thấy các bé cho rằng.
Ăn vặt quá nhiều trong ngày sẽ dẫn tới tình trạng sâu răng.
Đau bụng, đau dạ dày mắc các bệnh béo phì.
Bên cạnh đó, hãy dành nhiều thời gian khen ngợi, khuyến khích.
Khi thấy con trẻ nỗ lực trong việc cố gắng giảm dần thói quen ăn vặt.
Với biểu hiện tốt của con trẻ, đừng quên ghi nhận những sự động viên kịp thời.
Sẽ giúp trẻ phấn kích và tiếp tục cố gắng đạt được mục tiêu cha mẹ đề ra.
Còn đối với trường hợp trẻ không nghe lời hoặc đang lưỡng lự suy nghĩ.
Cha mẹ hãy cần phải kiên trì và đồng hành để giúp con thay đổi từng ngày.
Đây cũng là một trong hai biện pháp mang lại kết quả cao.
Được các chuyên gia sức khỏe khuyên cha mẹ nên cân nhắc áp dụng.
Trong việc dạy dỗ, định hướng cho con trẻ một cách tốt nhất.
Tác hại của thức ăn nhanh, đồ ăn vặt có rất nhiều.
Tuy nhiên, để loại bỏ hoàn toàn sự xuất hiện của chúng trong bữa ăn là một điều vô cùng khó.
Vì vậy, nhiều người thắc mắc liệu có thể ăn bao nhiêu tối ăn đồ ăn vặt và đồ ăn nhanh trong mỗi tuần.
Theo lời khuyên của chuyên gia dinh dưỡng, một người trưởng thành không nên ăn quá.
Thức ăn nhanh và đồ ăn vặt hai lần trong một tuần.
Đối với trẻ nhỏ, không nên ăn quá một lần trên một tuần.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyên cáo một số lưu ý khi sử dụng đồ ăn nhanh, đồ ăn vặt bao gồm.
Không nên cho trẻ em sử dụng các loại thức ăn quá nhiều vì thói quen này sẽ làm tăng nguy cơ dậy thì sớm.
Cũng như mắc các bệnh về đường tiêu hóa hô hấp.
Người lớn và trẻ em sẽ bị thừa cân béo phì, tuyệt đối cũng không nên sử dụng đồ ăn nhanh và thức ăn vặt.
Cần phải xây dựng một kế hoạch tập luyện chăm chỉ để giảm nguy cơ tăng cân sau khi ăn thức ăn vặt.
Nên ăn thêm rau, uống nhiều nước trong các bữa ăn để cân bằng các chất dinh dưỡng nạp vào cơ thể.
Từ đó sẽ tạo ra cảm giác lo lâu hơn. Từ đó bạn sẽ có xu hướng ăn ít đồ ăn nhanh, đồ ăn vặt hơn.
Có thể thay thế các loại thức ăn chứa nhiều dầu mỡ bằng salad, thanh hạt dinh dưỡng, sữa chua.
Ăn nhiều rau xanh, rau củ quả, bổ sung nước hàng ngày cho cơ thể.